Xác định đẩy mạnh cải cách hành chính để thúc đẩy sự phát triển, tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện phong trào thi đua năm hơn trong cải cách hành chính.
Đó là thủ tục đơn giản hơn, thái độ phục vụ thân thiện hơn, thời hạn đúng cam kết hơn, người dân hài lòng hơn, phương thức phục vụ hiện đại hơn.
Nhiệm vụ cải cách hành chính của Thừa Thiên Huế giai đoạn 2016-2020 là xây dựng và hoàn thiện hệ thống cơ chế, chính sách nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông, hướng vào mục tiêu cải thiện môi trường đầu tư và nâng cao chỉ số cạnh tranh PAPI của tỉnh.
Hiện 100% các thủ tục hành chính tại địa phương này đã được nâng lên thành dịch vụ công trực tuyến mức độ 1, 2, 3, 4 và được cung cấp trên cổng thông tin điện tử Thừa Thiên Huế với 1.963 dịch vụ.
Tiếp tục tạo thuận lợi nhất cho doanh nghiệp là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai tại buổi đối thoại trực tiếp với gần 500 doanh nghiệp khu vực phía Nam vừa tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh về các chính sách và thủ tục hành chính trong lĩnh vực thuế, hải quan.
Sự kiện này nhằm phổ biến những chính sách mới và tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp tại hai lĩnh vực thuế và hải quan.
Theo đó, thời gian vừa qua, lĩnh vực thuế bãi bỏ 32 thủ tục hành chính, đơn giản hóa 40 thủ tục hành chính.
Triển khai nộp thuế điện tử, thí điểm hóa đơn điện tử, hoàn thuế điện tử, lĩnh vực hải quan công khai 168 thủ tục hành chính, kiến nghị đơn giản hóa 7 thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 đối với 73 thủ tục hành chính cốt lõi, giảm thời gian thông quan hàng hóa từ 21 ngày xuống còn 14 ngày đối với xuất khẩu và 13 ngày đối với nhập khẩu.
Sau khi sắp xếp, kiện toàn bộ máy 22 sở và tương đương, thành phố Hà Nội giảm từ 204 phòng xuống 158 phòng, giảm 26 trưởng phòng, 116 phó trưởng phòng.
Cùng với sắp xếp các cơ quan hành chính, thành phố Hà Nội hoàn thành việc sắp xếp các đơn vị sự nghiệp trực thuộc sở.
Theo đó giảm từ 401 đơn vị xuống còn 280 đơn vị, giảm 121 đơn vị.
Đối với đơn vị sự nghiệp, đã hoàn thành sáp nhập 61 trung tâm giáo dục thường xuyên, trung.
Tổng hợp, hướng nghiệp, trung tâm dạy nghề thành 30 trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên cấp huyện.
Về tinh giản biên chế, thông qua công tác quán triệt, tuyên truyền và ban hành các văn bản lãnh đạo, chỉ đạo.
Các cơ quan đơn vị của thành phố đều xác định sẽ giảm biên chế 10% đến năm 2020.
tình đến hết tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Đã có hơn 204.000 hồ sơ của 8.200 doanh nghiệp được thực hiện qua cơ chế một cửa quốc gia.
Thủ tục hành chính được đưa lên cơ chế một cửa quốc gia.
Đến thời điểm này, hiệu quả và chất lượng triển khai cơ chế một cửa quốc gia liên tục được nâng cao.
Để nâng cao hiệu quả, chất lượng triển khai cơ chế một cửa quốc gia.
Vừa qua, Tổng cục Hải quan đã làm việc với các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương họp bàn triển khai các thủ tục hành chính mới.
Để tăng số lượng thủ tục thực hiện thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Ngành hải quan cũng đã làm việc với các bộ ngành để triển khai quyết định số 34 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định thủ tục điện tử đối với tàu thuyền vào, rời cảng biển.
Cảng thủy nội địa, cảng dầu khí ngoài khơi thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Ctcp của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính được ban hành vào ngày 10 tháng 6 năm 2015.
Đã lan tỏa rộng khắp tại các bộ ngành địa phương.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính được xác định là nhiệm vụ trọng tâm của toàn bộ hệ thống chính trị và bộ máy chính quyền các cấp.
Sự trì trệ bấy lâu nay của nhiều cơ quan công quyền đã bước đầu được khai thông.
Mang lại hài lòng cho người dân và doanh nghiệp.
Môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam từng bước được cải thiện.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Nhiều năm liền, thành phố Đà Nẵng giữ vị trí quán quân.
Trong bảng xếp hạng chỉ số cải cách hành chính các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Với nhiều cách làm, mô hình hay, địa phương này đã thực hiện cải cách hành chính.
Cải cách thủ tục hành chính toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Minh bạch, khách quan, chính sách hợp lý để thu hút nguồn nhân lực của Đà Nẵng.
đã tạo nên sự cạnh tranh lành mạnh giữa các lĩnh vực.
Các ngành, đơn vị cùng thi đua, nỗ lực cải thiện chất lượng phục vụ.
Bên cạnh đó, người đứng đầu cơ quan hành chính tại Đà Nẵng.
Đóng vai trò cốt lõi trong cải cách hành chính những năm qua.
Từ mô hình và cách làm của Đà Nẵng, nhiều địa phương áp dụng công tác cải cách thủ tục hành chính.
Mang lại hiệu quả rõ rệt.
Chính phủ ban hành cái chỉ thị tăng cường trách nhiệm người đứng đầu cơ quan hành chính các cấp.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ công tác cải cách hành chính ở nước ta.
Để tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính các cấp trong cải cách thủ tục hành chính.
Ngày 10 tháng 6 năm 2015, Chính phủ đã ban hành chỉ thị 13 CTTG.
Hầu hết bộ ngành địa phương ngay sau đó đã quán triệt nội dung này và triển khai đến từng đơn vị cụ thể.
Các cơ quan hành chính nhà nước các cấp đã chủ động lồng ghép nội dung chỉ thị.
Vào các hoạt động triển khai cải cách thủ tục hành chính.
Cũng như kiểm soát thủ tục hành chính.
Nhận thức được tầm quan trọng của chỉ thị Thủ tướng về tăng cường trách nhiệm người đứng đầu cơ quan hành chính các cấp.
Trong thực hiện công tác cải cách thủ tục hành chính.
Về phía các bộ ngành, sau khi nhận được chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ động hầu hết các bộ ngành địa phương đến thời điểm này.
Đã chủ động ban hành kế hoạch triển khai thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Là cơ sở quan trọng cho việc triển khai tại bộ ngành địa phương mình.
Ngay khi chỉ thị được ban hành, nhiều lãnh đạo cơ quan đơn vị.
Người đứng đầu các cơ quan hành chính đã tích cực phát huy vai trò của mình.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Ở các địa phương, cơ chế một cửa, một cửa liên thông dưới sự chỉ đạo quyết liệt của người đứng đầu.
Được thực hiện một cách công khai và bài bản.
Song song đó, việc đối thoại với người dân và doanh nghiệp cũng được tổ chức thường xuyên hơn.
Để tháo gỡ những khó khăn về thủ tục, cơ chế cũng như chính sách. Tại nhiều.
Phương khi giải quyết thủ tục hồ sơ bị trễ hẹn.
Người đứng đầu đã trực tiếp xin lỗi tổ chức và công dân.
Sau khi mà có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ ban hành tháng 6.
Thì tháng 7 Đà Nẵng ban hành cái chỉ thị 07 để mà tập trung làm tốt hơn cái trách nhiệm người đứng đầu.
Trong việc xin lỗi tổ chức công dân khi mà hồ sơ trễ hẹn.
Hoặc người khác xin lỗi thì cái vai trò trách nhiệm của người đứng đầu không được phát huy.
Quy định như vậy tôi nghĩ rằng là rất là đúng để làm cho tăng cường trách nhiệm người đứng đầu hơn nữa.
Khi vai trò của người đứng đầu được phát huy, tỷ lệ hài lòng của người dân và doanh nghiệp từng bước được nâng lên.
Điều này đã phần nào khích lệ các cấp, các ngành tích cực giải quyết các kiến nghị.
Phản ánh tổ chức và công dân, thực hiện đầy đủ việc công khai, minh bạch thủ tục hành chính.
Nhiều thủ tục hành chính rườm rà, không cần thiết đã được kiến nghị để sửa đổi hoặc bãi bỏ.
Khi mà chúng ta đã lấy được lòng tin của nhân dân thì chúng ta sẽ thuận lợi hơn rất nhiều trong việc triển khai bất cứ một cái nhiệm vụ nào.
Nhân dân sẽ có sự ủng hộ, đồng tình cũng như là tích cực tham gia để xây dựng địa phương và từ đó sẽ thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Thủ đô Hà Nội, trung tâm kinh tế chính trị văn hóa xã hội của cả nước.
Từ khi tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu, dưới sự chỉ đạo của người đứng đầu.
Thì hiệu quả cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính chuyển biến một cách rõ nét và có những bước đột phá.
Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố cũng thừa nhận tại một số cơ quan đơn vị trong thành phố còn chưa chủ động chỉ đạo kiểm soát thủ tục hành chính, cải cách thủ tục hành chính.
Một vài nơi vẫn còn tình trạng cán bộ kiêm nhiệm nên đã ảnh hưởng không nhỏ tới thực thi nhiệm vụ.
Ở đâu ấy, người đứng đầu mà giỏi, mà tốt, mà công tâm, mà hết lòng vì công việc.
Thì ở đấy phong trào tốt, địa phương đó tốt, ngành đó tốt, cơ quan đó tốt, thậm chí một đơn vị công việc.
Cái người đứng đầu tốt thì nó sẽ như cái đầu tàu mà nó thúc đẩy, nó lôi cuốn toàn bộ cái phong trào.
Cũng như Hà Nội, nhiều địa phương đã thẳng thắn nêu ra những hạn chế yếu kém.
Một số cấp ủy Đảng, chính quyền và người đứng đầu cơ quan đơn vị nhận thức chưa đầy đủ về tầm quan trọng của cải cách hành chính.
Cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư và nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh nói riêng, cả nước nói chung.
Nhiều nơi, tính chủ động sáng tạo trong cải cách thủ tục hành chính còn chưa cao.
Sự phối hợp giữa các sở ngành còn hạn chế, thiếu đồng bộ.
Không ít nơi vẫn còn tình trạng né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.
Đặc biệt, người đứng đầu cơ quan hành chính một số nơi còn chưa năng động, thiếu gương mẫu.
Vẫn là cái người đứng đầu tổ chức Đảng, tổ chức chính quyền phải trực tiếp kiểm tra.
Thanh tra cái hoạt động của cán bộ đảng viên của mình.
Thế nhưng mà ở đây nó lại có một cái chuyện là nếu cái người đứng đầu ấy lại vi phạm chẳng hạn.
Thì ai kiểm tra thanh tra anh ta, đúng không?
Anh ta là người đứng đầu, thí dụ đứng đầu một xã, một tỉnh, một huyện chẳng hạn.
Thì ai là người anh đứng đầu một ngành ở trung ương chẳng hạn, thế thì ai thanh tra giám sát?
Thế thì theo tôi, như lúc nãy tôi nói là tổ chức Đảng phải vào cuộc.
Giới thiệu Trung ương là Bộ Chính trị, Ban Bí thư phải thường xuyên.
Nghe và giám sát cái công việc của từng cán bộ đảng viên đã được giao trách nhiệm.
Hay là ban cán sự đảng các bộ chẳng hạn, hay là dưới địa phương là cấp ủy và thường vụ cấp ủy các cấp.
Phải trực tiếp kiểm tra giám sát thì theo tôi đấy là cái kênh cực kỳ quan trọng.
Thước đo hiệu quả của công tác cải cách thủ tục hành chính chính là sự hài lòng của tổ chức và công dân.
Trong tiến trình thực hiện đường lối đổi mới mà Đảng ta đã đề ra.
Thì cải cách hành chính được đặt ra như một đòi hỏi khách quan để tạo tiền đề thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tại cuộc họp tổng kết công tác năm 2016 và bàn phương hướng nhiệm vụ năm 2017 của Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh cần tiếp tục triển khai đồng bộ các nội dung, chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước.
Giai đoạn năm 2016-2020, đẩy mạnh cải cách hành chính, đặc biệt là cải cách thủ tục hành chính.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính, tiếp tục đề cao trách nhiệm người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước các cấp trong công tác cải cách hành chính.
Hơn lúc nào hết, người đứng đầu cơ quan hành chính các cấp phải nêu gương tốt.
Phải quyết liệt trong chỉ đạo nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính, hướng đến nền hành chính phục vụ chuyên nghiệp và hiện đại.
Chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng xin khép lại tại đây.
Kính chào tạm biệt.